Trưa nay, ngày 13 tháng 2, tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Một khu nhà xưởng chứa rất nhiều vải vụn đã xảy ra hỏa hoạn.
Đám cháy lớn bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng, đe dọa đến khu vực xung quanh.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 giờ cùng ngày.
Tại một nhà xưởng chứa vải vụn rộng hàng ngàn mét vuông.
Thời điểm này, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội.
Người trong nhà xưởng sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Theo ghi nhận, nhà xưởng chứa vải vụn nằm sát xưởng gỗ, nhà dân, trạm điện và công ty.
Thời điểm xảy ra cháy có công nhân đang làm việc tại công ty sát bên.
Nhiều người đã nhanh chóng di chuyển đồ đạc ra xa đám cháy để đảm bảo an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã triển khai các phương án cứu hộ cứu nạn.
Khống chế tàn đám cháy, không cho cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Bước đầu xác định vụ cháy không gây thương vong về người, nhà xưởng bị đổ sập.
Các khu vực xung quanh như trạm điện cũng bị ảnh hưởng bởi vụ hỏa hoạn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.